Đà Lạt được nhiều người ví là thành phố tình yêu, thiên đường mộng mơ và lãng mạn cho các cặp đôi.
Thời điểm này Đà Lạt đang là mùa nắng lạnh.
Tiết trời se lạnh đặc trưng và thiên nhiên nơi đây là sự lựa chọn tuyệt vời với những cặp đôi mùa Valentine, lễ tình nhân.
Mùa Valentine năm nay, Thung lũng tình yêu tổ chức sự kiện Snow Valentine, nơi mình thuộc về nhau.
Thu hút sự tham gia của hàng nghìn người, nhất là các bạn trẻ và những cặp uyên ương.
Tại đây, các cặp đôi được trải nghiệm khung cảnh tuyết rơi tuyệt đẹp như những thước phim quay chậm.
Được tham gia vào hành trình tình yêu với nhiều tiết mục hấp dẫn và hòa mình vào những giai điệu tình ca lãng mạn. Ngày này thì không chỉ có ý nghĩa đối với các cặp tình nhân mà còn đối với là con, đối với bố mẹ hoặc là ông bà, hoặc là đối với bạn bè, anh chị em, chứ không chỉ riêng là đối với những người yêu nhau.
Đà Lạt mùa uyên ương không chỉ là thung lũng tình yêu, đồi mộng mơ, những đồi thông, đồi cỏ hồng.
Mà ngay tại trái tim phố núi, Hồ Xuân Hương thơ mộng.
Những đôi uyên ương cũng đã chọn dịch vụ du ngoạn thiên nga trên mặt hồ.
Hay trên những chiếc xe đạp đôi dạo quanh những dốc phố cùng lắng nghe chiều xuống thành phố mộng mơ.
Hay cùng nhau ghi dấu tình yêu cùng những loài hoa đặc trưng trên những cung đường phố núi.
Rất là thú vị.
Trời nó se lạnh với cảnh nó đẹp ngay mùa xuân của mình á. Rất là vui.
Dạ, em cảm thấy là ở Đà Lạt thật là quyến rũ.
Khí trời nó cảm thấy là nó se se lạnh lạnh, nó làm cho mình cảm thấy là muốn đi lần nữa và lần nữa.
Và mùa Valentine có một loài hoa lên ngôi, hoa hồng, tượng trưng cho tình yêu.
Loài hoa không thể thiếu trong ngày lễ tình nhân.
Vì thế mà giá hoa hồng tại làng hoa truyền thống Vạn Thành đã tăng giá gấp 3, 4 lần so với ngày thường.
Đây là một cái làng hoa truyền thống, có sản xuất nhiều loại hoa nhưng mà riêng hoa hồng là số lượng nhiều nhất.
Ngày bình thường thì giá bông khoảng 1.000 tới 2.000 một bông, nhưng ngày tình nhân thì giá bông đội lên tới 5-6 ngàn một bông, lý do là hàng không có đủ.
Đà Lạt mùa Valentine, nắng lạnh ngọt lành, tiết trời đã giúp hoa cỏ mùa xuân đơm chồi nảy lộc.
Nhịp điệu phố núi như bản tình ca miền Sơn Cước, trên những cung đường phố núi đã ngập tràn sắc hoa tình nhân.